Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Ngô Hoàng Phúc.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Bước đầu, đối tượng khai nhận số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện, Phúc đã đứng ra cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vay lãi nặng với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng mà Phúc hướng đến chủ yếu là các tiểu thương ở các chợ và người lao động.
Ngày 12 tháng 1, khi Phúc đang đi thu tiền con nợ thì bị bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng và số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Hoàng Phúc để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.